Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, ngay lúc này cả miền Bắc vẫn đang duy trì một mức nhiệt cao là từ 29 cho đến 31 độ.
Tình trạng oi bức vẫn đang tiếp tục xuất hiện.
Trong ngày hôm nay, hầu khắp Bắc Bộ vẫn duy trì kiểu thời tiết có nắng và xen kẽ với những khoảng mây nhiều.
Khiến cho nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh Trung Du và vùng đồng bằng vẫn duy trì trong khoảng là từ 34 cho đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, nhiệt độ vẫn cao là 33 cho đến 34 độ.
Nhiệt cao trong khi độ ẩm trong không khí duy trì ngưỡng là từ 71 cho đến 78%.
Cộng với trời lặng gió khiến thời tiết càng trở nên oi bức khó chịu.
Tuy nhiên trong tối và đêm nay.
Khi có một khối không khí biển từ phía đông di chuyển vào.
Đới gió đông nam của nó sẽ mang theo hơi ẩm và nhiều khả năng trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Nó sẽ mang tới cho miền Bắc những cơn mưa giúp xua tan đi cái nắng nóng oi bức mấy ngày vừa qua.
Thời tiết trong ngày đầu tuần ở các tỉnh miền Trung cũng chưa có nhiều biến chuyển.
Dự báo dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng trong ngày hôm nay.
Suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào cho tới Ninh Thuận tiếp tục xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày vẫn ở ngưỡng cao là từ ba mươi.
Cho đến 37 độ.
Trong đó khu vực vùng núi phía Tây như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay Nam Đông.
Vẫn xảy ra nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao là từ 38 cho đến 39 độ.
Và dự báo tình trạng nắng nóng diện rộng ở các tỉnh miền Trung có khả năng còn kéo dài suốt cả tuần này.
Trái ngược với xu hướng mưa ít nắng nhiều ở Bắc Bộ hay Trung Bộ.
Thì ở phía nam, gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Trong chiều và tối nay, đới gió này tiếp tục đưa ẩm vào đất liền.
Gây mưa rông nhiều nơi ở khu vực Nam Bộ và giải rác ở các tỉnh Tây Nguyên.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Nam Bộ chỉ từ 31 cho đến 33 độ.
Còn khu vực Tây Nguyên phổ biến mức nhiệt là 30 cho đến 32 độ.
Trên biển, dưới tác động của gió Tây Nam, khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp sáu.
6, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và biển động.
Ngoài gió mạnh sóng cao, gió Tây Nam còn gây mưa rông ở hai vùng biển kể trên cũng như hầu khắp khu vực biển.
Từ Cà Mau trở vào đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan và kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.